Tổng công ty Hàng hải Việt Nam Vinalines đã lên kế hoạch thoái vốn tại 13 doanh nghiệp thành viên trong năm 2020.
Theo kế hoạch được phê duyệt, 13 doanh nghiệp thành viên được thoái vốn, các doanh nghiệp thoái vốn một phần.
Gồm Công ty Cổ phần Vận tải biển Việt Nam Vosco, Công ty Cổ phần Vận tải biển Vinaship, Công ty Cổ phần Cảng Cái Lân.
Công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải hàng công nghệ cao.
Cùng với đó, Vinalines sẽ thoái vốn toàn bộ tại 7 doanh nghiệp, gồm Công ty Cổ phần Vận tải và Thuê tàu biển Việt Nam.
Công ty cổ phần vận tải biển Hải Âu, Công ty cổ phần hợp tác lao động với nước ngoài, Công ty cổ phần đầu tư và thương mại hàng hải.
Công ty cổ phần Hàng hải Đông Đô, Công ty cổ phần Vận tải biển và Thương mại Phương Đông và Công ty cổ phần Vinalines Nha Trang.
Ngoài ra, công ty mẹ Vinalines cũng dự kiến thoái 300.000 cổ phần tại công ty cổ phần phát triển khu công nghiệp Tín Nghĩa.
Và hơn 47.800 cổ phần tại Tổng công ty Thương mại Kỹ thuật và Đầu tư Pitech.